Ngày 26 tháng 7, Bộ Y tế đã trao giấy phép hoạt động và bấm nút khai trương Bệnh viện Phụ sản Thiện An.
Bệnh viện tư nhân đầu tiên ở Hà Nội hoạt động chuyên khoa phụ sản, đặc biệt là chữa vô sinh hiếm muộn.
Góp phần mở ra những hy vọng mới cho các cặp vợ chồng muộn con, hiếm con.
Hiện nay tại Việt Nam, vô sinh hiếm muộn đang dần trẻ hóa là nỗi trăn trở của nhiều cặp vợ chồng.
Đồng thời, thực trạng này cũng gây nhiều khó khăn áp lực lên hệ thống y tế công lập trong quá trình hỗ trợ và điều trị.
Hệ thống trang thiết bị y tế của Bệnh viện Phụ sản Thiện An được Bộ Y tế công nhận là một trong những cơ sở hiện đại nhất hiện nay.
và cơ sở vật chất đạt chuẩn khách sạn cao cấp.
Bệnh viện được cố vấn bởi anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Tiến.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế, người được mệnh danh là bác sĩ có bàn tay vàng của ngành phụ sản Việt Nam.
Cùng với đội ngũ các chuyên gia đầu ngành lĩnh vực sản phụ khoa tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Với tôn chỉ trao niềm tin, ươm mầm sự sống, Bệnh viện Phụ sản Thiện An sẽ là địa chỉ đáng tin cậy trong quá trình chữa bệnh về phụ sản.
Đặc biệt là trong lĩnh vực chữa trị vô sinh hiếm muộn.